Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình vừa tổ chức hội nghị bàn biện pháp đẩy mạnh phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Nhằm phát triển nền nông nghiệp toàn diện theo hướng hiện đại.
Hiện toàn tỉnh Quảng Bình có 21 cơ sở sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Hai doanh nghiệp được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn công nhận là doanh nghiệp nông nghiệp công nghệ cao.
Hoạt động này tạo ra sản phẩm có năng suất chất lượng cao, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, số cơ sở nông nghiệp công nghệ cao chưa nhiều, lĩnh vực đơn giản, số lượng còn ít.
Chưa có các vùng khu sản xuất nông nghiệp công nghệ cao tập trung quy mô lớn.
để tạo đột phá trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình chỉ đạo đẩy nhanh đề án cơ cấu ngành nông nghiệp.
Theo hướng nâng cao giá trị gia tăng và phát triển bền vững.
Trong đó có chính sách hỗ trợ vay vốn, thuê đất cho các doanh nghiệp nông nghiệp công nghệ cao.
Chú trọng liên kết sản xuất theo chuỗi để nâng cao giá trị hàng hóa.
Đẩy mạnh quảng bá, giới thiệu và phân phối sản phẩm.
Gắn sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao với đề án OCOP để nâng cao thu nhập cho người dân.